Quốc hội thảo luận tại tổ về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Nhiều đại biểu cho rằng trước yêu cầu phát triển mới, đòi hỏi phải có những cơ chế tài chính đặc thù và khác cho phù hợp với yêu cầu phát triển, quy mô kinh tế xã hội, trình độ và yêu cầu quản lý kinh tế xã hội đối với thành phố Hà Nội.
Dự thảo nghị quyết nêu rõ một số cơ chế chính sách đặc thù cho thành phố Hà Nội như cho phép thí điểm giao Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thẩm quyền quyết định bổ sung các khoản phí, lệ phí và tăng mức thu phí, lệ phí.
Ngân sách thành phố Hà Nội được hưởng 50% khoản thu tiền sử dụng đất khi bán tài sản công gắn liền trên đất theo luật quản lý sử dụng tài sản công.
Cho phép thành phố Hà Nội được hưởng giữ lại toàn bộ số thu từ sắp xếp, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, thoái vốn nhà nước, đầu tư tại các doanh nghiệp.
Cho phép thành phố tạm ứng quỹ dự trữ tài chính để đầu tư các dự án cơ sở hạ tầng quan trọng, sử dụng ngân sách để hỗ trợ cho các địa phương, các huyện, sử dụng ngân sách cấp quận để hỗ trợ các huyện còn khó khăn trên địa bàn thành phố, nâng mức dư nợ vay của ngân sách thành phố từ 70% lên 90%.
Qua thảo luận, các đại biểu đồng tình việc thí điểm một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Quá trình triển khai luật thủ đô từ
Tuy nhiên thì đến nay thì nó cũng có những.
Nội dung nó lạc hậu.
Và đặc biệt thì vừa qua thì Quốc hội cũng đã có nghị quyết ban hành một số chính sách cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Thế thì những cái chính sách này thì ngày hôm nay thì Chính phủ trình ra Quốc hội thì một số cái chính sách này thì cũng có cái tương đồng với cái chính sách mà Quốc hội đã dành cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên về cái chủ trương thì tôi thấy là cũng rất là phù hợp.
Một số ý kiến băn khoăn về tính đột phá của các quy định, đại biểu Vũ Thị Lưu Mai cho rằng so với một số thành phố khác như thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng thì một số chính sách còn chưa bằng.
Thì hiện nay nếu như mà so sánh với thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta không có những cái quy định mà đặc thù về thuế.
Như thành phố Hồ Chí Minh thì hiện nay về thuế có những đặc thù liên quan đến thuế tiêu thụ đặc biệt.
Nhưng chúng ta thì không có.
Đà Nẵng thì khi đề xuất họ cũng mạnh dạn hơn, cũng đã đề xuất những cái cơ chế mà liên quan đến.
Thuế thu nhập cá nhân.
Nhưng Hà Nội thì cũng không đề xuất.
Từ nay đến cái lúc mà sửa đổi luật thủ đô thì chúng ta cũng nghiên cứu một cách tổng thể và đưa ra những chính sách mạnh mẽ hơn để tạo sự ổn định.
Tránh cái việc mà chúng ta phải thường xuyên điều chỉnh với tính chất manh mún, trong khi đó quy mô thì cũng chưa đạt được cái mức như là chúng ta kỳ vọng.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù, thí điểm đối với thành phố Hà Nội phải đặt trong tổng thể, xu thế phát triển chung của cả nước, kết hợp.
Giữa cái chung và cái riêng, trên tinh thần thành phố vì cả nước và cả nước vì thành phố phát triển ngày càng văn minh, hiện đại.